Chỉ huy đội nhận định việc tiêu hủy một chiếc xe còn sử dụng được là không bình thường.
Nhiều khả năng ẩn sau đó là việc làm vi phạm pháp luật.
Vì thế, cần làm rõ chủ nhân hiện tại của chiếc xe máy.
Thân nhân lai lịch của người đàn ông tên Hiển được đề cập trong tin báo.
Và người bị đánh trong nhà Hiển hôm mùng 6 tháng 12 là ai? Hiền ở đâu? Vì sao bị đánh?
Xác định là nó có cái căn cứ để có thể tin tưởng được.
Thì là lãnh đạo đơn vị đã cử tôi và cái đồng chí sử dụng trực tiếp là tiến hành sinh hoạt.
Sau đó là chúng tôi mới từ những cái thông tin cung cấp đó, chúng tôi mới tiến hành xác minh rộng ra.
Thế thì trên cái cơ sở khi nó có căn cứ như vậy thì về cái việc phân công lực lượng thì nó được chia làm rất nhiều mũi.
Ngay sau đó, các trinh sát nhanh chóng tỏa đi các hướng với từng nhiệm vụ cụ thể.
Tổng hợp các nguồn tin, cơ quan điều tra công an thành phố Bảo Lộc đã làm rõ được danh tính của người đàn ông tên Hiển.
Theo đó, anh này tên đầy đủ là Trần Quang Hiển.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 101A trên 24 đường Nguyễn Văn Cừ, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đối tượng này thì là thuộc diện nghiện ma túy do đội cảnh sát ma túy người ta quản lý về cái hồ sơ nghiệp vụ với đối tượng này.
Thế về nhân thân đối tượng này thì.
Đối tượng này thì có.

Nhưng mà trong cái cuộc sống thì do là cái đối tượng này nghiện ma túy nên sống một cách hết sức biệt lập.
Và cũng thường hay tụ tập các cái đối tượng nghiện hút về nhà để mà tổ chức cái việc chơi ma túy.
Cho nên là vợ cũng không ở được.
Bỏ và đã ly hôn.
Đây là một đối tượng côn đồ.
Cũng sẵn sàng là cầm dao đi.
Đối tượng khi mà đi ra đường mà đụng cái chuyện mâu thuẫn nhỏ thôi thì cũng dẫn đến cái việc là về dùng dao rồi hung khí các thứ là đến đâm chém người ta.
Gia đình đối tượng này thì có một cái người em kế thì cũng không có công ăn việc làm.
Không công ăn việc làm mà cũng có cái biểu hiện là.
Nghiện ma túy, rồi cũng chơi bời.
Cái đối tượng này thì nó đã có cái kinh nghiệm đối phó với cơ quan công an, bởi vì chúng ta đã làm việc với nó nhiều lần trong các cái vụ án khác nhau.
Quá trình mà làm việc thì nó hết sức là lì lợm.
Cùng thời điểm này, bà Hiên vẫn một mình kiên trì mãi miết đi tìm con.